Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản công khai 49 đơn vị.
Phải dừng tổ chức kiểm tra, sát hạch, cấp chứng chỉ ngoại ngữ và chứng chỉ ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong danh sách này, 7 đơn vị phải dừng kiểm tra sát hạch, cấp chứng chỉ ứng dụng công nghệ thông tin.
Theo thông tư liên tịch giữa Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Bao gồm 4 trường đại học, 3 trung tâm do Sở Giáo dục và Đào tạo các tỉnh quản lý.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng công khai 42 đơn vị phải dừng kiểm tra sát hạch, cấp chứng chỉ ngoại ngữ.
Theo chương trình giáo dục thường xuyên, chứng chỉ A, B, C gồm 4 trường đại học, 6 trường cao đẳng.
Còn lại là các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên trực thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo.
Các địa phương quản lý.
Trong đó có 11 trung tâm ở các huyện do Sở Giáo dục và Đào tạo Bắc Giang quản lý.
Hai trung tâm do tỉnh Bắc Ninh quản lý, một trung tâm do tỉnh Hưng Yên quản lý.
Riêng tại tỉnh Thanh Hóa có tới 19 đơn vị bị dừng tổ chức thi cấp chứng chỉ ngoại ngữ.
Gồm 11 trung tâm ở các huyện, 7 trường cao đẳng nghề.